Sáng nay, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì cuộc làm việc giải quyết khó khăn vướng mắc về vật liệu xây dựng đối với dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, các nhà thầu thi công dự án đường vành đai 3 thành phố đang gặp khó khăn trong tìm kiếm các nguồn cát đắp nền đường do các tỉnh ưu tiên cung cấp cát cho các dự án của địa phương và cao tốc Bắc Nam.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu lập tổ công tác liên ngành để vận dụng các cơ chế gia hạn, cấp lại giấy phép, nâng công suất khai thác mỏ cát, phục vụ dự án đường vành đai 3 Thành phố Hồ Chí Minh theo cơ chế đặc thù đã được Quốc hội cho phép.
phó thủ tướng trần hồng hà yêu cầu lập tổ công tác liên ngành để vận dụng các cơ chế gia hạn cấp lại giới phép nâng công suất khai thác mỏ cát phục vụ dự án đường và cao tốc bắc nam
phó thủ tướng trần hồng hà yêu cầu lập tổ công tác liên ngành để vận dụng các cơ chế gia hạn cấp lại giới phép